Trò chơi dân gian mà từ lâu rồi là mình không được chơi ở bên ngoài. Cảm thấy là rất tự hào về cái truyền thống như thế là văn hóa nghệ thuật của dân tộc, nhất là của các vị tiền nhân của các nhà vua ngày xưa. Thế thì là đã mở mang cái bờ cõi của mình, cũng lưu lại một cái nền văn hóa ở Huế rất là đặc sắc. Trong 3 ngày, mùng 1, mùng 2, mùng 3, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế sẽ mở cửa tự do.
Và miễn phí vé vào cổng để phục vụ du khách và người dân cố đô Huế vui xuân đón Tết.
Cùng với các trò chơi dân gian hấp dẫn, chương trình biểu diễn nghệ thuật truyền thống đặc sắc.
Dự kiến sẽ thu hút 50.000 lượt khách trong nước và quốc tế đến với Đại Nội Huế trong dịp này.
Chúng tôi tập trung chỉnh trang cảnh quan, tôn tạo cảnh quan di tích.
Tạo một không khí tươi mới cho các khu di sản trong dịp đầu năm.
Và các hoạt động trong khu di sản sẽ được trình diễn trong 3 ngày Tết năm nay.
Bao gồm các trò chơi cung đình, rồi các hoạt động ngoài trời và các chương trình nghệ thuật sẽ được diễn ra trong những ngày Tết.
Những năm gần đây, du lịch di sản vẫn là thế mạnh riêng của Thừa Thiên Huế.
Ngoài các địa điểm du lịch văn hóa tâm linh, di sản Huế với các hoạt động hấp dẫn sôi nổi.
Hứa hẹn sẽ là những điểm dừng chân lý tưởng để thu hút du khách đến với cố đô Huế, đặc biệt là những ngày xuân Canh Tý.
Thưa quý vị và các bạn, theo quan niệm văn hóa, 12 con giáp thì mỗi con đều mang một đặc trưng về ý nghĩa riêng.
Và loài chuột được xem không chỉ là loài thông minh mạnh mẽ mà còn mang biểu tượng của sự sinh sôi nảy nở.
Và trong thực tế thì loài chuột cũng có nhiều lợi ích.
Cho đời sống của chúng ta, đặc biệt là trong lĩnh vực nghiên cứu khoa học và trong dịp Tết cổ truyền Canh Tý.
Thì chúng ta hãy cùng nhau điểm lại một số cống hiến khoa học của loài chuột.
Cách đây gần 200 năm, loài chuột bạch lần đầu được sử dụng trong phòng thí nghiệm vì mục đích nghiên cứu.
Những khám phá được thực hiện trên chuột thí nghiệm đến nay đã được 17 giải thưởng Nobel.
Không chỉ là vật thí nghiệm, chuột cũng là chế phẩm để tạo ra các loại thuốc.
Tại Việt Nam, năm 1989, chúng ta.
Đã tiếp nhận công nghệ sản xuất vaccine viêm não Nhật Bản bất hoạt, tinh khiết từ não chuột.
Cái vaccine virus viêm não Nhật Bản thì nó lại rất thích ứng với cái trên não, tế bào não của con chuột bạch này.
Thế thì do đó nhà khoa học sẽ chọn cái loài chuột này để làm nguyên liệu sản xuất cho vaccine.
Thì đến hiện tại, hiện nay thì cái vaccine viêm não Nhật Bản thì được nghiên cứu và sản xuất.
Cuối năm 90.
Thì đến thời điểm này là cũng trải qua đến gần 30 năm thì cái lượng vaccine cho cái chương trình tiêm chủng mở rộng.
Cũng được rất là lớn trong vòng 15 năm nay đã được đưa vào chương trình tiêm chủng mở rộng.
Tại trường Đại học Y Hà Nội, khoa dược lý, những giờ thực hành thí nghiệm như thế này không thể thiếu loài chuột bạch.
Những tiết học tìm hiểu thực tế trên chuột bạch đã giúp sinh viên hiểu rõ hơn những lý thuyết đã được học.
Nhờ đó, rất nhiều loại thuốc được thử nghiệm, mức độ an toàn ra đời, cũng như đào tạo ra rất nhiều bác sĩ, dược sĩ thạo từ lý thuyết đến thực hành.
Với ví dụ như là với bộ môn dược lý chẳng hạn, thì khi sinh viên đến thì sinh viên sẽ được trực tiếp thực hiện các cái thủ thuật, các cái thí nghiệm ở trên chuột.
Và mục đích của các cái thí nghiệm đấy là nhằm thứ nhất là giúp cho các em phân biệt được các cái đường dùng này.
Rồi là minh họa cho các cái kiến thức về tác dụng, thậm chí là các cái độc tính của thuốc.
Do các em sẽ được minh họa cho các kiến thức lý thuyết các em đã học.
Cùng với chuột, nhiều loài vật khác cũng được lựa chọn để nghiên cứu khoa học.
Tuy nhiên, chuột vẫn là sự lựa chọn hàng đầu, chiếm 90% nghiên cứu trên động vật.
Đến 80% là chúng tôi sử dụng chuột, bởi vì là chúng tôi khi chúng tôi minh họa thì nó sẽ dễ dàng hơn và nó rất là hiệu quả.
Ví dụ như khi chúng tôi chọn hai cái đường dùng khác nhau, ví dụ là đường tiêm tĩnh mạch hoặc là đường uống với một cái thuốc nào đó.
Chúng tôi làm trên chuột và sẽ thấy cái hiệu quả rất là khác nhau.
Ví dụ như với đường uống thì lại có thể là có tác dụng là nhuận tràng hoặc là tẩy.
Nhưng mà cũng cái thuốc đó mà chúng tôi dùng đường tiêm thì lại có tác dụng làm giãn cơ trơn và gây ra liệt hô hấp.
Loài chuột tuy nhỏ bé nhưng có thể nói là đồng minh vĩ đại nhất của các nhà khoa học.
Đóng góp to lớn về trình tự di truyền và những lĩnh vực khác trong y học.
Giúp các nhà khoa học đạt được nhiều thành tựu quan trọng trong công cuộc tìm ra phương pháp điều trị hiệu quả cho con người.
Không.
Thưa quý vị và các bạn, khi nói đến văn hóa truyền thống của dân tộc Thái thì chắc hẳn quý vị sẽ nghĩ ngay đến hình ảnh.
Của những điệu múa xòe, những món ẩm thực độc đáo mà chỉ có lên miền núi Tây Bắc xa xôi thì mới có được.
Thế nhưng kể từ khi làng văn hóa dân tộc Việt Nam đi vào hoạt động.
Đã có những nghệ nhân vì tình yêu với văn hóa dân tộc, sẵn sàng rời xa quê hương.
Để xây dựng nên một bản làng Thái ngay giữa lòng thủ đô Hà Nội.
Và trong Sống đẹp ngày hôm nay.
Chúng tôi xin giới thiệu với quý vị những người đang góp phần gìn giữ.
Và đưa văn hóa dân tộc Thái đến gần hơn với người dân thủ đô và du khách quốc tế.
Ban đầu xuống đây thì cũng có nhiều công việc cũng bỡ ngỡ.
Thứ nhất là nhà ở rồi là cũng là cỏ cây thì rậm rạp.
Sau một thời gian thì cũng.
Tôi nghĩ là cũng là vinh dự của bản thân mình, của dân tộc mình.
Được xuống đây để tái hiện cái đời sống văn hóa dân gian.
Và hiện tại của đồng bào mình.
Chúng tôi cũng cố gắng.
Ngoài cái dệt vải rồi dân ca dân vũ ra thì làng để cho phép chúng tôi làm ẩm thực.
Ẩm thực của chúng tôi thì gồm có ví dụ như là xôi màu này.
Xôi gồm có 5 màu: xanh, đỏ, tím, vàng.
Đây là xôi.
Sắc khách du lịch nói chung là trong nước và nước ngoài là rất là thích.
Còn ví dụ như là gạo này, những cái đồ mà phục vụ cho thí dụ như là thịt.
Còn gạo nếp nương thì là trồng ở trên nương trên Mộc Châu, chuyển thóc xuống để chúng tôi đi sát xong về bán.
Đã hơn 4 năm gắn bó với làng văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Nơi đây đã trở thành ngôi nhà thứ hai của bà Lò Thị Tóm.
Và các anh chị em trong bản làng.
Mỗi ngày họ đều dậy từ 6 giờ sáng với các công việc như dệt vải, đàn các dụng cụ mây tre truyền thống.
Chế biến các món ẩm thực độc đáo để giới thiệu tới du khách trong nước và quốc tế.
Chúng tôi thì có phân tôi là phụ trách chung.
Còn có cái chị Vì Thị Miên thì chị sẽ hướng dẫn các chị em múa.
Hôm nào cũng từ 8, từ 9 đến 10 giờ là chúng tôi tập múa. Đấy, tập múa khi.
Khi đang tập múa thì lại khách du lịch đến, họ cũng thích, họ cũng lại múa cùng.
Như hôm qua.
Ở bên người Tây đến mua hết sản phẩm của chúng tôi.
Và chúng tôi có nhiều rất màu sắc của dệt ạ.
Ví dụ như là dệt thổ cẩm này, dệt kẻ này, dệt màu đen để may áo ạ.
Trước khi may cái áo này xong là chúng tôi may nối là may áo dân tộc, cả quần cả áo.
Chúng tôi rất là vui mừng được cả nước biết đến là ngành dệt của chúng tôi là từ trồng bông dệt vải.
Đến bây giờ là truyền thống của dân tộc Thái.
Các cô xuống đây nghĩ cái nhà ở đây là nhà của mình.
Sáng ra thì đối với các cháu thì làm thì làm, tôi thì cứ xung quanh nhà quét dọn nhà các thứ.
Xong rồi còn mang cả những cây trồng của đặc trưng của dân tộc Thái xuống đây.
Thí dụ như cây làng cơm lam, gọi là cọ ba nga.
Trồng cả cây lá đỏ, lá tím cũng trồng.
Mùa nào
Hoa đấy là trồng để cho nó đẹp bản làng của mình.
Cây đào mang từ hoa cúc ở trên quê xuống để trồng.
Mỗi ngày có hàng trăm lượt du khách đến tham quan khu làng dân tộc Thái.
Ngoài các món ẩm thực độc đáo, họ còn được xem các nghệ nhân biểu diễn dân ca, dân vũ mang đậm bản sắc của đồng bào dân tộc Thái.
Cái nghề của tôi là nó gắn với văn hóa dân tộc.
Thế cho nên là cái việc mà làng tổ chức được các cái hoạt động văn hóa dân tộc mà đưa đồng bào về đây mà tái hiện lại các cái giá trị văn hóa truyền thống các dân tộc ấy.
Thì tôi thấy là cái điều đấy rất là điều đáng quý.
Và cái việc mà văn hóa các dân tộc nó không phải ở nguyên tại chỗ, mà ở đây là tất cả du khách mà làng thì càng ngày càng đông.
Chẳng hạn như hôm nay thì tôi thấy là cái lượng du khách đến đây rất là nhiều.
Thì mọi người đều được tìm hiểu và đều được trải nghiệm cái văn hóa dân tộc đấy.
Thì đấy là một cái điều rất là tuyệt vời.
Những người như bà Lò Thị Tóm, bà Vì Thị Miên và nhiều người con của bản làng Thái ở huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Đang hàng ngày góp phần giữ gìn, bảo tồn và phát huy.
Các giá trị văn hóa độc đáo của dân tộc Thái.
Trong từng bộ trang phục truyền thống, từng điệu then, điệu xòe của họ là linh hồn dân tộc.
Sẽ sống mãi qua những bước thăng trầm của thời gian, qua những bể dâu của đời sống hiện đại, hôm nay và ngày mai.
Chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Xin chúc quý vị những ngày xuân sum vầy ấm áp và nhiều niềm vui.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.